Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Không chấp hành mà bất ngờ điều khiển xe tăng tốc đâm vào một chiến sĩ cảnh sát đang làm nhiệm vụ để bỏ chạy. Đối
Tượng Võ Quốc Tuấn sinh năm 2002 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ. Vào tối ngày 1 tháng 7, tổ công tác tuần tra và lập chốt trên quốc lộ 15A thuộc địa phận xã Lâm Trung Thủy, huyện Đức Thọ. Khoảng 20 giờ 30 phút cùng ngày, Tuấn điều khiển xe mô tô chở theo Hà Minh Quý, cả hai đều không đội mũ bảo hiểm.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe, Tuấn không chấp hành mà bất ngờ điều khiển xe tăng tốc đâm vào người một chiến sĩ cảnh sát đang làm nhiệm vụ để bỏ chạy.
Sau va chạm, chiến sĩ công an ngã ra đường và bị thương. Tuấn, Quý bị tổ công tác khống chế bắt giữ.
Có hành vi nhận hối lộ liên quan đến lĩnh vực đất đai.
Vũ Trí Hữu, giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Đạo Hoai, văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Lâm Đồng, vừa bị công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Vũ Trí Hữu bị khởi tố vì những sai phạm trên lĩnh vực đất đai trong giai đoạn làm giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Bảo Lâm.
Trong thời gian này, Hữu đã cấu kết làm sai lệch nhiều hồ sơ đăng ký tách thửa, biến động trong cấp đổi và cập nhật đường giao thông.
Hữu đã nhận hối lộ của một số người dân đến thực hiện các thủ tục liên quan đến đất đai.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khám xét nhà riêng của Vũ Trí Hữu trên đường Huỳnh Thúc Kháng, phường 2, thành phố Bảo Lộc.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Phan Tấn Hiến, chú tỉnh Nghệ An đã bị đội phòng chống tội phạm thành phố Đồng Xoài phối hợp với công an xã Tiến Hưng, tỉnh Bình Phước bắt giữ.
Vào trưa ngày 5 tháng 7, Hiến điều khiển xe máy tới một cửa hàng điện thoại ở xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vào mua điện thoại.
Hiến cầm điện thoại đã chọn, giả vờ ra xe máy để lấy tiền trả, sau đó nhân lúc chủ cửa hàng không để ý lên xe bỏ chạy.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng truy bắt được đối tượng khi đối tượng này vừa mang tang vật trộm được đem bán ở một cửa hàng điện thoại thuộc thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước. Đơn giản mà đừng cho đồ thuốc đâu. Anh sẽ làm cho em cái gọi là thuốc.
Một nhà kho chứa một lượng lớn khí cười nằm ngay trong khu dân cư vừa bị công an phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra ngôi nhà tại phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn do Lê Trí Lên và Phạm Lê Nguyên làm nơi cất giấu khí cười.
Lực lượng công an phường phát hiện hơn 100 bình khí cười các loại, một số dụng cụ sang chiết, một xe ô tô chuyên dùng.
Tại cơ quan công an, hai thanh niên trên không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện công an phường đã lập biên bản và bàn giao hai đối tượng cho công an quận Ngũ Hành Sơn xác minh xử lý theo quy định.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Vũ Văn Hưởng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số 9/172, đường Cát Linh, tổ dân phố số 1, phường Tràng Cát, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới trước mép trái.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng là hai đối tượng.
Là hai anh em cùng cha khác mẹ.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại số 60 trên 256 Đà Nẵng, phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Trần Đức Thành sinh năm 1995 và đối tượng Trần Đức Hải sinh năm 2000.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.

Báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an